Nhóm chat riêng nói xấu bạn, bình luận tiêu cực. Ông Sĩ cho rằng nhóm thanh thiếu niên chứng kiến bạo lực chia thành 4 nhóm. Nhóm người cổ vũ được xem là người chi viện vì các em cổ súy cho hành vi bắt nạt và trêu chọc nạn nhân.
Nhóm người hỗ trợ thường là những người có hành vi khống chế, chặn đường tháo chạy của nạn nhân.
Nhóm muốn giúp, muốn can ngăn nhưng không dám hoặc không biết cách giúp người bị bạo lực.
Đây là nhóm chịu tổn thương sâu sắc và lâu dài, thậm chí với nhiều em, trường học còn là nơi rất đáng sợ.
Còn nhóm còn lại là những người dám đứng ra bảo vệ, can ngăn chống lại bạo lực.
Thế nhưng nhóm này có thể trở thành nạn nhân tiếp theo nếu người lớn không có biện pháp can ngăn cần thiết.
Trong những vụ việc nghiêm trọng, dù thế nào thì các em cũng phải chịu những tổn thương sâu sắc.
Ông Sĩ cho rằng để hạn chế những hành vi bạo lực cần có nhiều giải pháp đồng bộ.
Về phía nhà trường cần nâng cao nhận thức về pháp luật và quyền con người.
Giáo dục kỹ năng quản lý cảm xúc, kỹ năng ứng phó với bạo lực học đường.
Bản thân cán bộ, giáo viên cũng cần thay đổi thói quen ứng xử với trẻ theo hướng xóa bỏ hoàn toàn bạo lực, bắt nạt.
Tôn trọng và tạo không gian riêng cho các em thể hiện bản thân mình.
Tăng cường các hoạt động để gắn kết các em vào nhóm bạn cùng lứa.
Về phía gia đình, các em cần được giáo dục đúng cách trên cơ sở tôn trọng, gần gũi, lắng nghe và phi bạo lực.
Các nhà quản lý văn hóa cần có những giải pháp để ngăn chặn.
Hạn chế việc các em tiếp xúc với phim ảnh, trò chơi, video mang tính bạo lực trên các nền tảng mạng xã hội như TikTok, YouTube, Facebook.
Tiến sĩ Lê Thị Kim Dung cho rằng, việc ngăn chặn và xử lý kịp thời các hành vi sử dụng bạo lực trong giải quyết mâu thuẫn.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra là điều cấp thiết.
Sử dụng bạo lực để giải quyết vấn đề xuất phát từ nhiều nguyên nhân, nhiều yếu tố.
Do đó, để ngăn chặn tình trạng này cần sự chung tay của gia đình, nhà trường và xã hội.
Luật sư Võ Thị Tuệ Minh, giám đốc công ty luật An Doanh, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Theo quy định tại khoản 5 điều 37 Thông tư 32 2020 tt bgdt.
Thì học sinh trung học phổ thông, trung học cơ sở không được thực hiện hành vi đánh nhau, gây dối trật tự an ninh trong nhà trường và nơi công cộng.
Về xử phạt vi phạm hành chính với những học sinh nêu trên, bà Minh cho biết.
Khoảng 1 điều 5 Luật xử lý vi phạm hành chính năm 2012 quy định về đối tượng bị xử lý vi phạm hành chính.
Người đủ từ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi bị xử phạt vi phạm hành chính về vi phạm hành chính do cố ý.
Người từ đủ 16 tuổi trở lên bị xử phạt vi phạm hành chính về mọi vi phạm hành chính.
Do đó, căn cứ theo khoản 5 điều 7 Nghị định 144/2021 NDCP quy định về việc phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 8 triệu đồng.
Khi thực hiện hành vi cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác nhưng không bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo khoản 14 điều 7 Nghị định 144/2021 NDCP quy định về biện pháp khắc phục hậu quả.
Là buộc chi trả toàn bộ chi phí khám bệnh, chữa bệnh đối với hành vi vi phạm quy định.
Tại điểm D khoản 1, điểm C khoản 2, điểm B khoản 3 và điểm A khoản 5, điều 7 Nghị định 144/2021 NDCP.
Nữ luật sư nêu, như quy định nêu trên, học sinh từ đủ 14 tuổi trở lên.
Sẽ tự chịu trách nhiệm hành chính đối với hành vi cố ý gây thương tích.
Vẫn theo bà Minh, việc các em đánh nhau gây rối trật tự an ninh trong nhà trường.
Thuộc các trường hợp học sinh không được làm theo quy định tại Điều 42 Thông tư 12/2021 TT BGDD.
Thông tư ban hành điều lệ trường trung học cơ sở, trường trung học phổ thông và trường phổ thông có nhiều cấp học.
Thì sẽ bị xử lý theo một trong các hình thức sau.
Phê bình trước lớp, trước trường, khiển trách và thông báo với gia đình, cảnh cáo ghi học bạ, buộc thôi học có thời hạn.
Về dân sự, bà Minh cho rằng có thể áp dụng theo Điều 599 Bộ Luật Dân sự năm 2015.
Quy định về bồi thường thiệt hại do người dưới 15 tuổi, người mất năng lực hành vi dân sự gây ra.
Trong thời gian trường học, bệnh viện, pháp nhân khác trực tiếp quản lý.
Theo đó, người chưa đủ 15 tuổi trong thời gian trường học trực tiếp quản lý mà gây thiệt hại.
Thì trường học phải bồi thường thiệt hại xảy ra.
Trường học không phải bồi thường nếu chứng minh được mình không có lỗi trong quản lý.
Trong trường hợp này, cha mẹ, người giám hộ của người dưới 15 tuổi phải bồi thường.
Đặc biệt, tùy theo tính chất mức độ tổn thương của người bị đánh.
Mà học sinh đánh bạn có thể phải chịu trách nhiệm về hình sự.
Tội cố ý gây thương tích tại điều 134 Bộ luật hình sự năm hai nghìn.
Trong đó trường hợp làm chết hai người trở lên, gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của hai người trở lên.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể của mỗi người là 61% trở lên.
Nhưng thuộc một trong các trường hợp quy định tại các điểm.
Từ điểm A đến điểm K khoảng 1 điều 134 Bộ luật hình sự.
Bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm hoặc tù chung thân.
Giám đốc công ty luật An Doanh thông tin thêm.
Khoảng 1 điều 134 Bộ luật Hình sự quy định các trường hợp bị phạt cải tạo không giam giữ.
Đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Khoản 2 quy định các trường hợp bị phạt tù từ 2 năm đến 6 năm.
Khoản 3 quy định các trường hợp bị phạt tù từ 5 năm đến 10 năm.
Khoảng 4 quy định các trường hợp bị phạt tù từ 7 năm đến 14 năm.
Khoảng 6 quy định các trường hợp bị phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm.
Hoặc bị phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
Ngoài ra, hành vi bạo lực học đường thường còn kèm theo hành vi chửi bới, xúc phạm.
Do đó có thể dẫn đến việc bị truy cứu thêm về tội làm nhục người khác.
Theo điều 155 Bộ luật Hình sự quy định.
Người nào xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm danh dự của người khác.
Thì bị phạt cảnh cáo, phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 30 triệu đồng.
Hoặc phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Điều 12 Bộ luật Hình sự năm 2015 sửa đổi bổ sung năm 2017 quy định.
Về tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Theo đó, người từ đủ 16 tuổi trở lên phải chịu trách nhiệm hình sự về mọi tội phạm.
Trừ những tội phạm mà bộ luật này có quy định khác.
Người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi phải chịu trách nhiệm hình sự.
Về tội phạm rất nghiêm trọng, tội phạm đặc biệt nghiêm trọng theo quy định của bộ luật.
Nữ luật sư kết luận, tuy nhiên học sinh là những người dưới 18 tuổi.
Do đó phải tuân thủ quy định của Bộ luật Hình sự liên quan người dưới 18 tuổi.
Tại chương 12 Bộ luật hình sự năm 2015.
Với nguyên tắc chủ đạo, việc xử lý người dưới 18 tuổi phạm tội.
Phải đảm bảo lợi ích tốt nhất của người dưới 18 tuổi.
Và chủ yếu nhằm mục đích giáo dục, giúp đỡ họ sửa chữa sai lầm.
Phát triển lành mạnh, trở thành công dân có ích cho xã hội.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Những thông tin mới nhất liên quan đến sự việc chúng tôi sẽ liên tục cập nhật.
gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.